Trong 15 ngày tới, tỉnh Đồng Nai sẽ bắt đầu chiến dịch xét nghiệm diện rộng. Để thực hiện, tỉnh cần phải có tổng lực của sự chuẩn bị các sở ngành.
Cùng sự hỗ trợ của tổ công tác Bộ Y tế, yêu cầu phải có kết quả chính xác và nhanh chóng, đảm bảo tỷ lệ cao nhất có thể tách F0 khỏi cộng đồng.
Theo Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đồng Nai, căn cứ trên phương án mà tổ công tác Bộ Y tế đưa ra.
Sở Y tế đã xây dựng kế hoạch xét nghiệm diện rộng toàn tỉnh. Theo đó, điều chỉnh vùng nguy cơ theo ấp để làm xét nghiệm trọng điểm thay vì làm cả ở một xã phường. Khi chúng ta.

Nhân lực từ các huyện vùng xanh như Tân Phú, Định Quán, Cẩm Mỹ sẽ tập trung hỗ trợ cho Biên Hòa, Nhân Trạch, Cẩm Mỹ.
Dự kiến số người nhiễm mới được phát hiện sau ba đợt sàng lọc tại cộng đồng là từ 9.000 đến 18.000 người, cũng có thể cao hơn.
Các ý kiến tại cuộc họp đề nghị các địa phương chuẩn bị mở rộng thêm các khu cách ly tập trung F và F1.
Đồng thời tính toán việc cung cấp suất ăn tại các khu cách ly, việc vận chuyển f.
Huy động các cái cơ sở vật chất, nhà xưởng, trường học, các cái nhà thờ làm khu cách ly F1 và F0.
Rồi các sở ngành, các địa phương tập trung lo mua sắm các trang thiết bị, huy động các cái lực lượng y tế tư nhân.
Y tế học đường, y tế quân sự, quân đội để thực hiện cho cái chiến dịch đi xét nghiệm.
Tỉnh Đồng Nai yêu cầu trong chiến dịch này không để xảy ra việc trả kết quả xét nghiệm chậm quá 48 giờ.
Các sở ngành xem việc thực hiện chiến dịch xét nghiệm là nhiệm vụ chính trong giai đoạn này.
Quan tâm tháo gỡ khó khăn vướng mắt của ngành mình, đảm bảo không đứt gãy khâu nào trong quá trình triển khai.

Và chủ tịch Ủy ban tỉnh về cái việc xử lý chống dịch ở địa phương. Về công suất tiếp nhận và điều trị bệnh nhân.
Tỉnh Đồng Nai vừa đưa vào hoạt động bệnh viện dã chiến số 10 tại trường chính trị tỉnh Đồng Nai, quy mô 800 giường.
Bệnh viện này được giao cho trung tâm y tế huyện Trảng Bom phụ trách chuyên môn.
Sở Y tế và các ngành liên quan đang tiếp tục triển khai bệnh viện giải chiến số mười một.
Tại trang trại Hồng Gấm thuộc huyện Xuân Lộc, quy mô khoảng 3 giường.
Để nâng tổng số giường của tầng 2 lên 9.250 giường.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tỷ lệ tử vong vì Covid-19 tại thành phố đang ở mức cao so với cả nước.
Vì vậy, Bộ Y tế cùng với Sở Y tế thành phố đang xây dựng một số chiến lược mới để giảm tỷ lệ này.
Phân bổ lại nguồn lực điều trị tại tầng 2, tầng 3 trong mô hình tháp 5 tầng.
Theo thống kê của Bộ Y tế, trong mô hình điều trị tháp 5 tầng.
Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai, tỷ lệ tử vong ở tầng trên chiếm khoảng 20%.
Ngoài ra các tầng dưới còn lỗ hổng nên bệnh nhân tử vong cũng nhiều.
Bên cạnh đó, với số lượng khoảng 3.000 ca mới mỗi ngày.
Nguồn nhân lực và trang thiết bị tại một số đơn vị chưa đủ.
F khi bắt đầu trở nặng thì diễn tiến nhanh, dễ tử vong nếu không được hỗ trợ oxy.
Và sử dụng các loại thuốc kháng đông kháng viêm sớm.
Vì vậy, để giảm áp lực cho các tầng trên với nhân lực hạn hẹp.
Thì thành phố Hồ Chí Minh đã nâng cấp các bệnh viện dã chiến thu dung ở tầng 2 lên tầng 3.
Để huy động nguồn lực và có thể điều trị bệnh nhân trở nặng.
Song song đó, trụ cột thứ hai trong chiến dịch phòng chống Covid 19.
Là điều trị f tại nhà và cộng đồng.
Ngành y tế phải nắm được danh sách, đảm bảo mỗi F được kết nối với tư vấn viên.
Để được thăm hỏi theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Sau khi xác định F, bệnh nhân sẽ có túi thuốc điều trị theo chỉ định của Bộ Y tế.
Tiếp cận với thuốc từ giai đoạn đầu.
Như vậy người bệnh sẽ có tinh thần tốt.
Chủ động cải thiện sức khỏe, hạn chế việc trở nặng và giảm áp lực lên tầng trên.
Dự kiến chiến lược Home Based Care sẽ triển khai vào ngày mai, ngày 16 tháng 8.